Xin chào quý vị và các bạn.
Kính chào nhà báo Phùng Huy Thịnh.
Chào Quang Long.
Cảm ơn ông đã nhận lời mời với chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay.
Vâng, vui lòng.
Thưa nhà báo Phùng Huy Thịnh.
Những ngày này trên các báo thì.
Những cái từ khóa như là chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam.
ngày bảy tháng một năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Là những cái từ khóa rất là phổ biến.
Tôi tin rằng những cái từ khóa này cũng đã gợi lại cho ông rất là nhiều những cái hình ảnh.
Ông có cái cảm xúc gì?
Tôi cũng xúc động.
Khi mà cái thời gian đấy đã trôi qua được 40 năm.
Có thể nói đó là những năm tháng mà.
Đối với chúng ta.
Những người đã tham gia vào sự kiện.
Thì là không thể nào quên.
Và có thể nói rằng là.
sau năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm chúng ta giải phóng miền nam
Thì đồng thời Campuchia.
Chế độ Khmer Đỏ.
Sau đó cũng lên ngôi.
Vượt qua giải phóng Sirik Matak.
Đánh Lon Nol Sirik Matak.
Giải phóng đất nước.
Thì họ bắt đầu một cái công cuộc xây dựng kỳ lạ.
Và có thể nói là tư duy quái dị.
Họ lùa dân ra khỏi các thành phố.
Và đưa về nông thôn.
Làm các công xã.
Và từ đó đã diễn ra cuộc.
Diệt chủng khủng khiếp của Pol Pot.
Mà theo chỗ chúng tôi biết.
Thì tính cho đến cái thời điểm đó.
Là hơn 2 triệu người Campuchia đã bị sát hại.
Kính thưa ông.
Trong cái giai đoạn đó.
Thì chúng ta đối với cái chế độ.
Diệt chủng Pol Pot ấy thì là như thế nào?
Có thể nói rằng là chúng ta cũng rất quan tâm đến tình hình.
Là bởi vì sau đó.
Sau khi họ đối nội là họ diệt chủng.
Trí thức bị tiêu diệt hết.
Và lùa dân về nông thôn.
Làm ruộng theo cái cách.
Bần Cố Nông lên ngôi.
Thì có thể nói rằng họ đã có tiếp tay.
Cho Phun Rô phá hoại chúng ta.
Ở Tây Nguyên.
Và sau đó đến những năm 76.
Thì họ ra mặt.
Mâu thuẫn ở biên giới.
Và không những chỉ lấn chiếm đất đai.
Mà cao điểm là họ đã tấn công.
Giết chóc những người dân của chúng ta.
Biên giới.
Thậm chí An Giang, Kiên Giang, Long Xuyên, Châu Đốc.
Là có những làng.
Những xã là gần 3.000 người bị.
Chúng sát hại.
Kể cả biển đảo.
Cũng có những trò xâm lấn.
Cho nên có thể nói rằng.
Chúng ta lúc bấy giờ.
Tuy vậy vẫn cứ lấn bấn.
Giữa cái quan niệm.
Đây là bạn xấu hay là kẻ thù.
Và đến khi cao điểm đến năm 78.
Họ tàn sát chúng ta kinh khủng quá.
Thì lúc bấy giờ chúng ta mới xác định là.
Họ đã trở mặt.
Đã trở thành kẻ thù của chúng ta.
Và vì vậy.
Dứt khoát phải có một cuộc chiến tự vệ.
Đẩy họ ra khỏi biên giới chúng ta.
Và thậm chí tiêu diệt tận gốc.
Thưa ông, ông vừa nhắc tới những con số.
Mà đồng bào ta đã hy sinh.
Ở cái vùng biên giới Tây Nam ạ.
Các số báo ra ngày hôm qua.
Thì cũng đã.
Ví dụ như báo Người Lao Động.
Nhân kỷ niệm 40 năm chiến thắng.
Chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam.
Ghi cái tiêu đề là.
Cuộc chiến tranh bắt buộc.
Trên báo Nhân dân cuối tuần.
Thì cũng đặt cái tít là.
Một cuộc chiến tranh bắt buộc.
Tại sao các báo lại đều sử dụng?
Cái cụm từ này.
Tôi cho rằng đây là.
Cũng là cái cách chúng ta.
Sử dụng bây giờ thôi.
Chứ còn trước đây chúng tôi.
Xem đó như là một cuộc chiến hết sức tự vệ.
Bởi vì họ không chỉ.
Xâm lấn đất đai.
Giết hại bà con.
Thậm chí cả bộ đội biên phòng.
Nơi biên giới.
Và ngang nhiên.
Họ dùng cái lực lượng ngang nhiên.
Và tôi không hiểu tại sao với cái đầu óc như thế nào.
Mà họ lại có thể.
Trứng ấy mà lại dám chọi đá.
Lúc bấy giờ chúng tôi là.
Mới ở bộ đội ra thì thấy rằng là.
Và như thế này tại sao ta?
Không thể tấn công.
Lập lại trật tự.
Thì lúc bấy giờ.
Cũng có một cái thực tế, tức là chúng ta lấn bấn.
Giữa là bạn xấu hay là kẻ thù.
Bạn dù xấu.
Ta cũng chưa nỡ.
Nhưng mà đã đến lúc xác định họ giở mặt trở thành kẻ thù.
Thì chúng ta buộc phải phản kích tự vệ.
Và nếu không.
Thì họ còn lấn tới.
Và họ tập trung đến 10 sư đoàn ở biên giới cơ mà.
Và đây là một cái lực lượng mà nó hung hãn.
Nó nhiều tính.
Không người nhất.
Bởi những cái hành vi diệt chủng của họ.
Còn đối với chúng ta.
Thì họ hung hãn vô cùng.
Và vì vậy, đây chắc chắn.
Là một cuộc chiến tự vệ.
Bên cạnh một cuộc chiến tranh tự vệ.
Thì chúng ta còn mang cái sứ mệnh.
Giải phóng Nhân dân Campuchia.
Thoát khỏi cái chế độ diệt chủng Pol.
Phải không ạ? Chính vì vậy.
Mà khi cái chế độ diệt chủng diễn ra.
Thì mâu thuẫn nội bộ của họ cũng rất lớn.
Và có rất nhiều.
Và các tỉnh.
Đã tìm sang chúng ta.
Bởi vì không chịu nổi.
Cái ách của Pol Pot Ieng Sary lúc bấy giờ.
Và đầu năm.
Cuối năm 78.
Thì mặt trận đoàn kết cứu nước.
Dân tộc Campuchia ra đời. Thì.
Và theo lời yêu cầu của mặt trận.
Thì chúng ta cũng là tấn công.
Vừa tự vệ vừa giúp bạn.
Và một cuộc chiến bắt buộc.
Mà chúng ta bắt buộc.
Phải tiến hành đã diễn ra.
Và như chúng ta đã biết sau đó.
2 tuần thì chúng ta đã chiếm được Phnom Penh.
Và đánh tan chế độ Khmer Đỏ.
Diệt chủng lúc bấy giờ.
Vâng, thưa nhà báo Phùng Huy Thịnh.
Bên cạnh cái cuộc chiến tranh.
Chúng ta đã xác định là chiến tranh tự vệ.
Ở vùng biên giới Tây Nam.
Kéo dài cho tới vùng Tây Nguyên phải không ạ?
Thì chúng ta còn.
Mang một cái sứ mệnh là giải phóng.
Nhân dân Campuchia.
Thoát khỏi chế độ diệt chủng Pol Pot.
Xin cảm ơn nhà báo Phùng Huy Thịnh.
Kính thưa quý vị.
Ngay sau khi giải phóng thì Hòa Bình.
Vẫn chưa thực sự đến với nhân dân Campuchia.
Và cuộc chiến tranh.
Bảo vệ Tổ quốc với sự giúp sức.
Của chính phủ, quân đội và nhân dân Việt Nam.
Vẫn còn kéo dài trong nhiều năm sau đó.
câu chuyện này sẽ được chúng tôi tiếp tục
Bàn luận trong chương trình ngày mai.
Còn bây giờ xin kính mời quý vị chúng ta tiếp tục.
Theo dõi chương trình An ninh ngày mới với nhiều tin tức khác.